Tiếp Chủ tịch Tập đoàn SK Hàn Quốc Choi Tae-won vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao việc tập đoàn SK đồng hành trong phát triển kinh tế.
Đóng góp tích cực vào quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam và Hàn Quốc.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam, các bộ ngành địa phương tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư Hàn Quốc.
Trong đó có SK làm ăn thuận lợi tại Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam đề nghị SK tiếp tục ủng hộ các định hướng của chính phủ trong việc phát triển kinh tế.
Đặc biệt trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0, phát triển chính phủ điện tử tại Việt Nam.
Thủ tướng cũng đánh giá cao dự án của SK có liên quan cải tạo môi trường.
Thủ tướng nêu rõ, Chính phủ Việt Nam luôn khuyến khích các nhà đầu tư nước ngoài lớn như SK với tiềm lực tài chính, công nghệ.
Thương hiệu, thị trường của mình, tham gia tích cực hơn với tư cách là đối tác chiến lược trong quá trình cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Đặc biệt các công ty trong lĩnh vực năng lượng, dầu khí, viễn thông phù hợp với thế mạnh của tập đoàn.
Thủ tướng cũng mong SK nhiệt tình đóng góp các sáng kiến hỗ trợ Việt Nam trong lĩnh vực môi trường.
Chủ tịch tập đoàn SK Chetowan cho biết, tập đoàn đang triển khai một số dự án lớn ở Việt Nam.
Trong đó có việc đầu tư vào các doanh nghiệp ở Việt Nam, khôi phục lại môi trường rừng, xây dựng trung tâm đổi mới sáng tạo.
Tất cả các dự án này đều có mục tiêu chung là góp phần phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Ông nhấn mạnh, SK luôn nỗ lực đầu tư và xác định có trách nhiệm đóng góp vào sự phát triển của Việt Nam.
Đề xuất một số ý tưởng cải thiện môi trường kinh doanh, bảo vệ môi trường.